Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có quyết định đình chỉ hoạt động ba doanh nghiệp xuất khẩu lao động.
Trong đó, công ty cổ phần thương mại dịch vụ tư vấn giáo dục Hoàng Phát, Hà Nội và công ty cổ phần Việt Hà, Hà Tĩnh bị đình chỉ hoạt động 9 tháng.
Công ty cổ phần đầu tư và hợp tác quốc tế Thăng Long Hà Nội bị đình chỉ hoạt động 6 tháng.
Nguyên nhân các doanh nghiệp bị đình chỉ hoạt động vì vi phạm các quy định như cho doanh nghiệp khác mượn giấy phép.
Tuyển chọn và thu tiền của người lao động trái phép, không thực hiện đầy đủ việc bồi dưỡng kiến thức cần thiết cho người lao động trước khi đi làm việc ở nước ngoài theo quy định.
Ba doanh nghiệp trên bị xử phạt hành chính tổng cộng 747 triệu đồng.